Ở tỉnh Bình Dương, tuy nhiên diễn biến dịch bệnh căng thẳng, vợ chồng không có việc làm nên quyết định chạy xe máy chở con về Điện Biên.
Chồng chị Giống, anh Giàng A Sen, 26 tuổi cho biết, cả hai đều là những đứa trẻ mồ côi, vào Bình Dương làm việc, gặp phải yêu thương, cưới nhau khi dịch chưa bùng phát.
Vợ chồng cũng lo được cuộc sống, nhưng mấy tháng nay thì bế tắc, đành dắt díu nhau về quê.
Những ngày vừa qua, hàng trăm người Việt đã phải đối mặt với một cuộc di dân lịch sử trong tình thế không thể trụ lại, tiến thoái lưỡng nan.
Câu chuyện trên là một trong hàng nghìn hoàn cảnh khó khăn khác khi phải bất chấp tính mạng, hiểm nguy để được trở về quê nhà sau hơn 4 tháng vật vã vì Covid-19 nơi chốn đất khách quê người.